Những năm qua, mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức, nhưng với tinh thần tự lực tự cường, chủ động sáng tạo, đội ngũ doanh nhân doanh nghiệp Việt Nam đã luôn nỗ lực vươn lên, tích cực thi đua lao động, sản xuất, từng bước khẳng định vị thế trong hội nhập và phát triển.
Sự phát triển của đất nước phụ thuộc nhiều vào khát vọng kinh doanh, tinh thần dám nghĩ dám làm, dấn thân của đội ngũ doanh nhân.
Trong thời đại hiện nay, vị thế của một quốc gia, một dân tộc trước hết phụ thuộc vào vị thế kinh tế.
Trong khi đó, thúc đẩy kinh tế đất nước phát triển và tạo nên vị thế của Việt Nam trên bản đồ kinh tế thế giới là sứ mệnh, trọng trách của đội ngũ doanh nhân, cộng đồng doanh nghiệp.
Trên thực tế, những thành tích về tăng trưởng kinh tế cao của Việt Nam trong những năm qua cũng đã khẳng định sự đóng góp không nhỏ của đội ngũ doanh nhân, cộng đồng doanh nghiệp.
Chính phủ cũng rất mong doanh nghiệp cần kinh doanh liêm chính và bảo vệ tốt hơn vấn đề môi trường.
Cha ông ta đã nói, dân cường thì nước thịnh.
Muốn đất nước giàu mạnh thì dân phải giàu.
Đất nước không thể giàu mạnh nếu cộng đồng doanh nghiệp yếu kém.
Công ty cũng luôn chú trọng quan tâm đến đời sống của cán bộ công nhân viên.
Họ luôn coi công ty như là gia đình thứ hai của mình.
Họ có thể là ngoài việc mà cống hiến, phát huy những cái tinh túy của bản thân thì cũng có một cái môi trường làm việc thân thiện và chuyên nghiệp.
Hiện tại đối với doanh nghiệp chúng tôi đã thực hiện.
Áp dụng các kỹ thuật mới được nhập khẩu từ Nhật và từ Mỹ để đáp ứng được tất cả các nhu cầu của các thị trường khó tính.
Chúng tôi đảm bảo về các thành phần chỉ tiêu chất lượng và toàn bộ hệ thống kỹ thuật.
Sản phẩm chúng tôi tạo ra đạt đủ tất cả các tiêu chuẩn để có thể xuất khẩu và đảm bảo sức khỏe cho tất cả mọi người.
Đội ngũ doanh nhân cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam có một điểm rất đáng quý là có tinh thần khởi nghiệp.
Tinh thần sáng tạo cao và Việt Nam cũng được ghi nhận là một trong những nước có tinh thần khởi nghiệp cao trên thế giới.
Đội ngũ doanh nhân, cộng đồng doanh nghiệp Việt đã và đang tạo ra những bước phát triển đột phá để thực hiện thắng lợi mục tiêu đến năm 2020 sẽ có 1 triệu doanh nghiệp.
Trong đó có những doanh nghiệp mạnh, có vị thế, tầm cỡ trong khu vực và trên thế giới.
Cùng với đó, chúng ta cũng đặt mục tiêu xây dựng được một đội ngũ doanh nhân lớn mạnh.
Có đủ năng lực, trình độ để lãnh đạo, điều hành cộng đồng doanh nghiệp có sức cạnh tranh cao.
Có tinh thần dân tộc, có trách nhiệm xã hội, liên kết chặt chẽ và tham gia hiệu quả vào các chuỗi cung ứng, chuỗi giá trị toàn cầu.